Nhằm phát triển kỹ thuật y tế chuyên sâu, đẩy mạnh ứng dụng, triển khai kỹ thuật mới trong việc chẩn đoán, điều trị cho người bệnh.
Ngày 9 tháng 8, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ phối hợp với Bệnh viện Bạch Mai tổ chức hội thảo.
Nhằm tăng cường hợp tác, chuyển giao kỹ thuật y tế chuyên sâu giữa bệnh viện tuyến trung ương và địa phương.
Tại hội thảo, các đại biểu đã trao đổi kinh nghiệm, chuyển giao công nghệ và kỹ thuật cao trong chẩn đoán và điều trị bệnh.
Trong thời gian tới, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ sẽ cử các y bác sĩ đi đào tạo ở các bệnh viện khác ở tuyến trung ương.
Đi học tập ở những nước có nền y tế phát triển mạnh.
Giai đoạn 2019-2021, Bệnh viện Bạch Mai sẽ hỗ trợ đào tạo ngắn hạn, đào tạo cập nhật kiến thức y khoa liên tục.
Đào tạo chuyên sâu cho cán bộ y tế Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ dưới ba hình thức.
Tổ chức các lớp học tại Bệnh viện Bạch Mai, bố trí các chuyên gia của Bệnh viện Bạch Mai lên giảng dạy cho các lớp học tại tỉnh Phú Thọ.
Đào tạo từ xa qua hệ thống công nghệ thông tin trong các lĩnh vực quản lý bệnh viện.
Kỹ thuật y học thực hành như hồi sức cấp cứu, tim mạch can thiệp, xương khớp, đặc biệt là chẩn đoán hình ảnh.